Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là một số tin tức đáng chú ý sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 29 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Và sau đây sẽ là những tin tức an ninh kinh tế, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, sáng nay thảo luận tại hội trường về kết quả giám sát chuyên đề.
Việc huy động quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid 19.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Nhiều đại biểu Quốc hội đã trình bày, bày tỏ đồng tình với báo cáo kết quả giám sát.
Đồng thời đề nghị xử lý hiệu quả các hành vi tiêu cực tham nhũng.
Báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội cho biết.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, cả nước đã huy động được khoảng 230.000 tỷ đồng.
Trực tiếp phục vụ công tác phòng chống dịch và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Trong đó, ngân sách nhà nước là 186,4 nghìn tỷ đồng và viện trợ tài trợ khoảng 43,6 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó, việc điều chỉnh chính sách miễn giảm, gia hạn thuế phí, lệ phí.
Và tiền thuê đất cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh, giảm hạ lãi suất cho vay.
Đối với khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Đồng tình với việc báo cáo nêu về một số sai phạm hành vi trục lợi trong công tác phòng chống dịch.
Có ý kiến cho rằng cần xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tôi đồng ý ai tham ô tham nhũng, ai xài xẻo trong hoạt động phòng chống Covid thì cần phải xử lý thật nghiêm khắc.
Tuy nhiên cũng cần xem xét thật có lý, có tình, thật công bằng với những ai có sai sót.
Nhưng không phải vụ lợi mà vì để kịp thời chống dịch nhằm lợi ích của cộng đồng.
Đồng tình với quan điểm này, có ý kiến cho rằng trong bối cảnh dịch bệnh.
Điều quan trọng là tập trung mọi nguồn lực chống dịch và cần có những chính sách tháo gỡ một số vướng mắc hiện nay.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Chính phủ thì có nhiều cái văn bản hướng dẫn.
Cái việc sử dụng nguồn kinh phí vận động.
Trong đó thì có cho phép đối với các tỉnh mà có dịch bệnh phức tạp.
Thì ưu tiên cái kinh phí vận động cho cái công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì căn cứ theo cái hướng dẫn của Chính phủ.
Thì kiểm toán cũng đã yêu cầu là Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Phải nộp về cho quỹ vắc xin phòng chống dịch cô vít 19 Trung ương.
Toàn bộ cái số tiền theo cái mức là 80% tổng số tiền vận động cho công tác phòng chống dịch.
Trong khi cái nguồn kinh phí vận động này của tỉnh thì đã chi cho cái công tác phòng chống dịch rồi.
Cho nên là đề nghị Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Có cái tổng hợp cái tình hình chung của các địa phương để mà phối hợp cùng với Chính phủ.
Để mà có cái biện pháp tháo gỡ cái khó khăn này.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đã quan tâm thảo luận xung quanh một số vấn đề như.
Nâng cao chất lượng công tác y tế cơ sở, việc chi trả cho các lực lượng tham gia phòng chống dịch còn chậm.
Ông Chu Tiến Dũng, cựu tổng giám đốc Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS.
Và 9 đồng phạm vừa bị đưa ra xét xử vào sáng ngày hôm nay.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn CNS là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hcm hoạt động theo mô hình công ty mẹ công ty con.
Trong đó đối với công ty cổ phần TIE CNS chiếm 70% vốn điều lệ.
Từ năm 2015 đến năm 2018, các lãnh đạo CNS gây thất thoát lãng phí 22 tỷ đồng.
Trong khi đó, sử dụng quỹ khen thưởng của CNS gây thất thoát.
mười bảy ba tỷ đồng
Sai phạm khi thực hiện thoái vốn tại công ty cổ phần TIE gây thất thoát gần 4,7 tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Chu Tiến Dũng với tư cách là tổng giám đốc CNS đã trực tiếp duyệt chi.
Tổng số tiền là hơn 17,3 tỷ đồng từ quỹ khen thưởng của CNS.
Đối với Vũ Quốc Minh, đại diện 61% góp vốn của CNS tại công ty TIE, do bị can này đang bỏ trốn.
Nên cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định truy nã và tạm đình chỉ điều tra, tách vụ án.
Xét xử độc lập.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra đến ngày 31 tháng 5.
Thưa quý vị, theo số liệu do Tổng cục Thống kê công bố vào sáng ngày 29 tháng 5.
Hoạt động xúc tiến thương mại được thúc đẩy mạnh mẽ nên kim ngạch xuất khẩu tháng 5 năm hai nghìn.
Đã tăng so với tháng 4 năm 2023.
tổng kim ngạch xuất khẩu tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba đã tăng so với tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
tổng kim ngạch xuất khẩu tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba đã tăng so với tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba

Tuy nhiên, so với cùng kỳ năm trước, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam vẫn giảm 12,3.
Trong tháng thì Việt Nam ước tính xuất siêu là 2,24 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung 5 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt là 262,54 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 14,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó xuất khẩu hàng hóa ước đạt 136,17 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 11,6%, nhập khẩu hàng hóa ước đạt 126,37 tỷ đô la Mỹ, giảm.

Khách quốc tế đến Việt Nam vào tháng 5 năm 2023 giảm 6,9% so với tháng trước.
Tính chung trong 5 tháng của năm 2023 thì khách quốc tế đến nước ta ước đạt gần 4,6 triệu lượt người.
Gấp 12,6 lần cùng kỳ năm 2022.
Trong tổng số gần 4,6 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam trong 5 tháng vừa qua.
Thì khách đến bằng đường hàng không chiếm 88%, bằng đường bộ chiếm 10,9%, bằng đường biển chiếm 1,1.
Cũng theo Tổng cục Thống kê thì trong 5 tháng qua, doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống 5 tháng qua là tăng.
22,1%, dịch vụ lữ hành tăng 89,4% so với cùng kỳ năm trước do trong tháng có nhiều ngày nghỉ lễ.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê cho biết, giá lương thực thực phẩm tăng, giá điện nước sinh hoạt tăng do thời tiết nắng nóng kéo dài.
Là một trong số những nguyên nhân làm chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2023 tăng 0,01% so với tháng trước.
Trong mức tăng 0,01% của CPI tháng 5 năm 2023 so với tháng trước, có 8 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng, 3 nhóm hàng có chỉ số giá giảm.
Tại đây, nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng mạnh nhất, tiếp đến là giá điện, giá nước sinh hoạt.
Tính trung bình, bình quân 5 tháng đầu năm 2023, CPI tăng 3,55% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân chủ yếu là do bình quân giá xăng dầu trong nước 5 tháng đầu năm 2023 giảm 15,27% so với cùng kỳ năm 2022.
Giá ga giảm 8,51% là yếu tố kiềm chế tốc độ tăng của CPI, nhưng thuộc nhóm hàng được loại trừ trong danh mục.
Tính lạm phát cơ bản.
Thưa quý vị, Tây Nguyên được biết đến là thủ phủ của cà phê hay là hồ tiêu và nhiều năm qua thì người dân khu vực này.
Có xu hướng là chuyển đổi nhiều diện tích đất sang trồng cây ăn trái mang lại lợi nhuận kinh tế cao.
Trong đó cây vải đang trở thành một lựa chọn chuyển đổi của nông dân.
Thời điểm này thì bà con đang rộn ràng vào vụ thu hoạch với tâm thế vô cùng phấn khởi.
Vườn vải U Hồng.
Hectare của ông Nguyễn Trọng Hải đã 20 năm tuổi.
Sau những thất bại vì chưa quen cách chăm sóc, đến nay vườn vải của ông đã cho trái đồng đều.
các giống vải được đưa từ phía bắc vào các tỉnh tây nguyên nhiều năm trước

Tìm tòi cách chăm sóc của nông dân, đến nay cây vải đã được định hình và phát triển trên vùng đất này.
Với lợi thế chín sớm hơn từ 1 tháng đến 1 tháng rưỡi so với vải các tỉnh phía Bắc.
Nên vải ở Tây Nguyên những năm qua không lo cạnh tranh đầu ra.
Từ khi chuyển sang trồng cái cây vải thiều này thì gia đình nhà tôi cải thiện kinh tế rất là cao.
Một năm trừ hết chi phí đi thì số tiền thu về là khoảng 1 tỷ hoặc hơn 1 tỷ.
Không những đưa lại hiệu quả kinh tế cho các chủ vườn.
Mà nhiều lao động địa phương đã có công ăn việc làm ổn định nhờ cây vải.
Từ lúc có vườn vải cũng làm quanh năm vậy đó.
Từ làm cành tới vặt chồi rồi tới hái trái, rồi nói chung là cũng công việc quanh năm.
Thì ngoài cái ý nghĩa về mục đích kinh tế trong từ sản xuất từ trái cây thì chúng tôi cũng có những cái vườn trái dài rất là đẹp.
Chuối, vải và có những bạn tức là đến đó để du lịch, để thưởng ngoạn qua cái vụ mùa của bà con.
Có những năm thời tiết không thuận lợi khiến sản lượng không cao nhưng giá bán luôn ổn định.
Cây vải được trồng thành công ở đất Tây Nguyên và cho lợi nhuận khấm khá là niềm hạnh phúc lớn của những nông dân như ông Hải.
Hà Nội thì đang bước vào cao điểm của mùa nắng nóng.
Nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát thì tăng cao.
Thị trường điện máy điện lạnh như là điều hòa nhiệt độ, quạt máy hay là tủ lạnh thì đang trở nên sôi động hơn bao giờ hết.
Qua khảo sát, các loại quạt đứng, quạt trần và điều hòa nhiệt độ là ba sản phẩm được khách hàng tìm mua nhiều nhất.
Anh Quyết cũng như bao người tiêu dùng khác đến đây để chọn mua thêm cho gia đình một chiếc quạt tiết kiệm điện cho nắng nóng đầu hè.
Em thấy sản phẩm năm nay chất lượng thì tốt, giá cả thì hợp lý với thu nhập của người dân trung bình.
Thì những cái nhu cầu mùa hè năm nay thực sự rất là nóng.
Cho nên là nhà em thì vẫn phải mua thêm quạt để đáp ứng nhu cầu cho gia đình.
Mùa hè càng ngày càng khắc nghiệt nên là nhu cầu sử dụng các sản phẩm về làm mát như là quạt điều hòa hay là những sản phẩm máy lọc nước có nóng lạnh thì nó sẽ tăng cao hơn.
Thì nhà mình cũng có cái nhu cầu sử dụng nó cao hơn nên là mình cũng đến điện máy để sắm thêm những cái thiết bị đồ điện nó cần thiết trong mùa hè này.
Thời gian gần đây, nhu cầu về các thiết bị làm mát, điều hòa, tủ lạnh tăng cao, không chỉ dừng lại ở những sản phẩm làm mát nhanh, tiết kiệm điện.
Khách hàng còn chú trọng đến các sản phẩm có tính năng bảo vệ sức khỏe như lọc không khí, khử ẩm, kháng khuẩn.
Năm nay, dòng máy điều hòa tiết kiệm điện được các đơn vị kinh doanh bày bán chiếm đến.
Để kích cầu thị trường, nhiều chương trình khuyến mại giảm giá lên tới 50% cũng đang được các siêu thị triển khai.
Bên cạnh đó còn là chính sách một đổi một, tăng thời gian bảo hành, miễn phí vận chuyển và lắp đặt, trả góp 0% lãi suất, để qua đó đẩy mạnh sức mua. Chương trình khuyến mại thì bên chúng tôi thì có chạy những cái chương trình khuyến mại như là hàng hè giá sốc. Đấy. Các mặt hàng điện lạnh, quạt.
Mát điều hòa có những sản phẩm giảm đến từ 10 đến 20% so với giá bán và giá bán chắc chắn sẽ rẻ hơn những năm trước. Một số siêu thị lớn cũng đã kích hoạt các chương trình ưu đãi mùa hè.
Các đơn vị kinh doanh đều chuẩn bị nhân lực để đáp ứng nhu cầu giao hàng, lắp đặt nhanh cả trong những thời kỳ cao điểm lượng mua sắm tăng đột biến.
Tuy nhiên, người tiêu dùng nên chọn mua sớm, tránh phải đợi lắp do tình trạng quá tải.

Metro số 1 chủ yếu nằm trên đường xa lộ Hà Nội. Đây là đại lộ của thành phố Hồ Chí Minh, có chiều rộng từ 110 đến 150 m.
Rất khó để cho người dân ở đường đối diện có thể đi vào nhà ga trên cao.
Để giải quyết vấn đề này, chính cầu bộ hành được xây dựng nối trực tiếp từ nhà ga trên cao metro số 1 băng qua bên kia đường.
Chín cầu vượt được xây dựng nhằm kết nối các ga Tân Cảng, Thảo Điền, An Phú, Rạch Chiếc, Phước Long, Bình Thái, Thủ Đức, khu công nghệ cao và ga Đại học Quốc gia.
Dự án này thuộc gói thầu CP2, đoạn trên cao và depo của tuyến metro số 1, đang được nhà thầu triển khai đồng loạt để chuẩn bị khai thác dự án.
Mỗi cây cầu bộ hành có tổng chiều dài khoảng 78 m và rộng 3,5 m tùy vị trí.
Kết hợp với các điểm dừng chờ xe buýt, cầu vượt bộ hành kết nối với vào nhà ga trên cao nhằm tăng khả năng tiếp cận metro cho người dân.
Các cầu bộ hạ này đang trong giai đoạn đầu triển khai xây dựng và hoàn thành vào cuối năm 2023, cùng thời điểm hoàn thành tuyến metro số 1.
Để ngăn chặn tình trạng kẻ gian đột nhập, trộm cắp, vẽ bậy, gây thất thoát tài sản và mất mỹ quan đối với các toa tàu trên đường sắt Metro.
Các đơn vị bảo vệ đã tăng cường biện pháp an ninh và sử dụng cả chó nghiệp vụ.
Trước đó, một vụ việc tương tự đã xảy ra vào tháng 6 năm 2000.
Đến nay, cả hai vụ việc đều chưa thể xác định được thủ phạm.
Cơ quan công an nhận định đối tượng trong hai vụ việc có thể chỉ hoạt động một mình và chọn khung giờ lực lượng bảo vệ ít tuần tra, giám sát, nên việc điều tra truy vết rất khó khăn.
Để chủ động bảo vệ tuyến metro, Ban quản lý đường sắt đô thị đã chủ động thực hiện các biện pháp tăng cường an ninh tại khu vực depot cũng như trên toàn tuyến.
Các chốt bảo vệ để tăng thêm camera giám sát trên toàn tuyến, tăng nhân viên trực ca đêm tại các nhà ga.
Ngoài ra toa tàu bị vẽ bậy hai lần.
Thời gian qua, một số thiết bị, vật tư của nhà thầu ở đoạn trên cao của tuyến metro số 1 bị phát hiện mất cắp các thiết bị kỹ thuật.
Trước tình hình trên, để bảo vệ an ninh cho toàn tuyến metro, Ban quản lý đường sắt đô thị và các nhà thầu đã quyết định triển khai thêm phương án bổ sung chó nghiệp vụ cho lực lượng bảo vệ khi đi tuần tra.
Đây là giải pháp cần thiết để bảo vệ cả người và tài sản của công trình, ngăn chặn các trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm mới đây đã đề xuất cấm xe khách giường nằm lưu thông vào khu vực nội đô tất cả các khung giờ.
Đề xuất này đang được lấy ý kiến các tổ chức, cơ quan, đơn vị có liên quan để tổng hợp báo cáo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, từ ngày 10 tháng 1, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai cấm xe khách giường nằm lưu thông từ 6 đến 22 giờ hàng ngày vào khu vực nội đô thành phố.
Sau thời gian triển khai, tình hình giao thông trên các tuyến đường vành đai và khu vực nội đô thành phố.
Hồ Chí Minh đã ổn định hơn so với trước.
Đến thời điểm hiện nay, cơ bản các cá nhân và doanh nghiệp kinh doanh vận tải đã chấp hành phương án điều chỉnh.
Tuy nhiên, cũng theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, việc điều chỉnh tổ chức giao thông đối với xe khách giường nằm.
Đã phát sinh một số vấn đề ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông, như tình trạng xe khách dường nằm thường xuyên dừng xe.
Đổ xe trên các tuyến đường hành lang và vành đai để đón và trả khách.
Bên cạnh đó, các bãi xe trái phép, bến cóc phát sinh tại các tuyến đường hành lang và vành đai.
Về phương hướng, giải pháp trong giai đoạn tiếp theo, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề xuất điều chỉnh thời gian.
Cấm xe khách giường nằm lưu thông vào khu vực nội đô từ 6 đến 22 giờ như hiện nay thành cấm lưu thông 24 trên 24 giờ.
Quyết định phê duyệt chiến lược xuất khẩu gạo đến năm 2030 vừa được chính phủ phê duyệt.
Yêu cầu xuất khẩu gạo gắn với phát triển gạo có thương hiệu.
Gạo Việt Nam, Vietnam Rice trên thị trường thế giới.
Đến năm 2030, 25% gạo xuất khẩu mang thương hiệu gạo Việt Nam, nâng giá trị gạo xuất khẩu, giảm số lượng xuống còn 4 triệu tấn mỗi năm.
Từ năm 2023 đến năm 2025 giảm 2,4% về khối lượng.
Năm 2026 đến năm 2030 giảm 3,6%, nhưng nâng kim ngạch lên khoảng 2,62 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Để thực hiện mục tiêu này, giai đoạn 2023 đến năm hai nghìn.
Gạo trắng phẩm cấp thấp chỉ chiếm tối đa 15% khối lượng gạo xuất khẩu.
Tăng khối lượng gạo trắng phẩm cấp cao, gạo thơm, gạo nếp, gạo dinh dưỡng, gạo hữu cơ, gạo đồ.
Phấn đấu tỷ lệ gạo xuất khẩu có thương hiệu trên 20%.
Trong giai đoạn từ năm 2026 đến năm 2030, tỷ trọng gạo trắng phẩm cấp thấp và trung bình chiếm không quá 10%.
Gạo trắng phẩm cấp cao chiếm khoảng 15%.
Gạo thơm, gạo japonica, gạo đặc sản chiếm khoảng 45.
Gạo nếp chiếm khoảng 20% các sản phẩm gạo có giá trị gia tăng cao.
Như gạo dinh dưỡng, gạo đồ, gạo hữu cơ, bột gạo, sản phẩm chế biến từ gạo, cám gạo.
Và một số phụ phẩm khác từ lúa gạo chiếm khoảng 10%.
Phấn đấu tỷ lệ gạo xuất khẩu có thương hiệu trên 40%.
Liên hoan phim quốc tế Cannes vừa bế mạc với giải thưởng danh giá quay phim vàng.
Cho tác phẩm Bên trong vỏ kén vàng của đạo diễn Phạm Thiên Ân.
Trong hạng mục dành cho phim đầu tay. Những năm gần đây, nhiều nhà làm phim trẻ.
Với những sáng tạo ấn tượng để lại dấu ấn cho khán giả quốc tế.
Bộ phim Bên trong vỏ kén vàng của đạo diễn Phạm Thiên Ân tham gia tranh giải trình chiếu.
Trong hạng mục phim đầu tay.
Khi chiếu suất đầu tiên vào ngày 24 tháng 5.
Bộ phim nhận tràng pháo tay 5 phút từ khán giả và vinh dự nhận giải Quay phim vàng.
Đúng là sau một khoảng thời gian mà mùa dịch đó, thì các liên hoan phim đã quay trở lại hết rồi.
Và luôn luôn họ đang tìm kiếm những cái tác phẩm tốt.
Và tôi nghĩ đây chính là cái thời cơ để các bạn tiếp tục là làm những cái câu chuyện về sau đại dịch.
Tất cả những câu chuyện mà nó có hơi thở của thời đại ngày nay, của đời sống ngày hôm nay.
Những cái khó khăn mà chúng ta đang trải qua cũng như là kể cả những cái hy vọng mới nữa.
Tôi nghĩ là các bạn hãy tìm tòi những cái đề tài.

trong khoảng năm năm trở lại đây các bộ phim việt nam tích cực từ quảng bá
thông qua các liên hoan phim các dịch vụ
Là sự hậu thuẫn của các quỹ văn hóa.
Gần đây, các cuộc thi làm phim đã trở lại.
Hỗ trợ chi phí sản xuất cho các dự án tiềm năng.
Có dấu ấn về văn hóa Việt Nam.
Bên cạnh đó, những liên hoan phim trong nước uy tín.
Như Liên hoan phim Việt Nam.
Hay vừa qua là Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần đầu tiên.
Cũng đã mang lại những cơ hội kết nối giữa nhà làm phim.
Với quỹ đầu tư tiềm năng.
Trong cái cách mà mình làm chính sách.
cũng như là mình xây dựng chiến lược phát triển được hành
Mình phải thấy là người Việt Nam.
Phải cùng làm với Việt Nam.
Để mà có được một cái kết quả chung với nhau.
Tất nhiên là tất cả những cái cơ hội như thế này.
Nó đều rất là quý.
Và cái quý nhất là cuối cùng thì chúng ta thấy là.
Rất là nhiều những cái đơn vị ở bên ngoài phía Nam và Việt Nam để.
Để kinh doanh điện ảnh.
Hoặc là để hoạt động trong lĩnh vực điện ảnh.
Họ đã thấy được cái trách nhiệm của họ.
trong cái việc xây dựng cái nghề điện ảnh

Ảnh góp tay vào xây dựng để đào tạo ra những cái tài năng trẻ.
kết thúc nới đầu năm hai nghìn hai mươi
2023, điện ảnh Việt Nam đạt kết quả khả quan.
Gần 1.000 tỷ đồng doanh thu bán vé chiếu rạp.
Số liệu này cho thấy sự phục hồi mạnh mẽ.
Của toàn thị trường.
Động viên tinh thần của các nhà làm phim nội địa.
Tuy nhiên, khán giả vẫn tiếp tục kỳ vọng.
Về mặt bằng chất lượng của các tác phẩm được cải thiện.
Để không còn những rác phẩm.
Những bộ phim non yếu kém chất lượng.
Từ đó phim Việt Nam tự tin hơn.
Để trình chiếu tham dự các sân chơi quốc tế.
Làn sóng giảm lãi suất huy động.
Bắt đầu diễn ra từ tháng 2 năm 2000.
Các mức lãi suất trên 10%.
Đã không còn xuất hiện trên thị trường.
Hiện nay hầu như tất cả các ngân hàng.
Đều đã nhập cuộc giảm lãi suất.
Trong đó có những ngân hàng giảm nhiều lần.
Thậm chí là có ngân hàng giảm hai lần.
Trong chưa đầy một tuần.
Như là trường hợp MSB.
Tuy nhiên, ở chiều cho vay.
Lãi suất dường như là vẫn còn neo cao.
Và chưa giảm tương ứng.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại.
Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
So với tháng 4.
Lãi suất huy động.
Của các ngân hàng trong tháng 5.
Đã giảm mạnh.
Hiện lãi suất huy động tiết kiệm tiền đồng.
Của một số ngân hàng.
Tiếp tục giảm từ 0,1 đến 0,9.
Trên một năm tùy kỳ hạn.
Mức lãi suất huy động 12 tháng.
Niêm yết cao nhất.
Quanh 8% trên một năm.
Việc lãi suất huy động liên tục giảm.
Được cho là vì các nhà băng.
Đã không chịu được nhiệt.
Sau thời điểm tăng nóng.
Dẫn đến việc chi trả lãi suất tăng vọt.
Báo cáo tài chính quý I năm hai nghìn hai mươi.
Cho thấy chi phí trả lại tiền gửi.
Của các ngân hàng vào khoảng 129,5.

So với cùng kỳ năm trước.
Đồng thời, có 27 trên 28 ngân hàng.
Trên sàn chứng khoán.
Có chi phí này tăng trên 50%.
Trong đó có 9 ngân hàng ghi nhận.
Chỉ tiêu này tăng trên
Tình hình các ngân hàng đang hạ cái lãi suất huy động xuống, chúng tôi thấy rằng điều này là một việc làm bắt buộc do ngân hàng hiện nay.
Họ cho vay
Là tương đối khó.
Mà để những chi phí lên là quá lớn.
Do đó ngân hàng ta bắt buộc.
Ta phải đẩy cái lãi suất huy động xuống thấp.
Lãi suất huy động trung bình hiện tại hiện nay.
Trên thị trường nó tầm khoảng 5 đến 7.
Có nghĩa là bản thân dư địa.
Của lãi suất huy động còn có thể giảm thêm.
Tuy nhiên thì.
Cái ưu tiên hàng đầu ở thời điểm hiện tại.
Đấy là chúng ta giảm lãi suất cho vay.
Nhưng mà lãi suất cho vay giảm chậm hơn.
Vì lãi suất cho vay mới là cái yếu tố.
Cốt lõi để giúp cho.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế chứ không phải lãi suất huy động.
Theo báo cáo thị trường tiền tệ.
Của công ty chứng khoán SSI công bố.
Trong tháng 4, mặt bằng lãi suất.
Cho vay vẫn ở mức cao hơn.
So với thời điểm trước dịch Covid-19.
giao động ở mức mười mười năm
Trên một năm, kỳ hạn 6 tháng.
Trên một năm, kỳ hạn 12 tháng.
Cho doanh nghiệp sản xuất thông thường.
Trong khi lãi suất vay tiêu dùng hay cho vay.
Mua nhà vẫn duy trì ở mức tương đối cao.
Trên một năm. Thực tế cũng cho thấy.
Lãi vay đang giảm kiểu nhỏ giọt trong thời gian qua.
trong một doanh nghiệp sản xuất
Thì chúng tôi thường là bị cái cơ chế.
Thời gian vay nó bị ngắn, nó bị hạn chế.
Thông thường là từ.
Tháng. Thì với thời hạn vay như thế.
Nhiều doanh nghiệp sản xuất.
Như doanh nghiệp sản xuất là có thể không kịp quay hồi vốn, quay vòng vốn.
Nên do đó thì chúng tôi cũng mong muốn là.
Có những cơ chế vay tốt hơn từ ngân hàng.
Phải kéo về dưới 10%.
Thì họa may.
Tụi tôi mới có lợi nhuận.
Trích tái đầu tư.
Lãi suất trên 10.
Là chưa phải là lãi suất hấp dẫn.
Cho cái ngành sản xuất vật liệu xây dựng.
Nói chung và sản xuất ngành công nghiệp xây dựng.
Nói chung và ngành ốp lát nói riêng.
Tôi mong muốn là trong thời gian tới.
Nhà nước có những chính sách.
Điều chỉnh kinh tế vĩ mô để làm sao.
Tiếp tục kéo cái lãi suất ngân hàng xuống nữa.
Để cho các doanh nghiệp.
Trong ngành sản xuất công nghiệp xây dựng.
Và đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Có những cơ hội tiếp cận những nguồn vốn.
Để làm sao để tiếp tục đầu tư.
Và phát triển sản xuất kinh doanh.
Theo các chuyên gia tài chính.
Rất khó để các ngân hàng có thể giảm.
Thêm lãi suất cho vay trong môi trường tiền tệ.
Hiện nay, vì dư địa không còn nhiều.
Do đó, để giảm được thêm lãi suất.
Các ngân hàng phải dựa vào lãi suất.
Điều hành của Ngân hàng Nhà nước.
Nếu cơ quan quản lý có thể giảm lãi suất điều hành.
Một lần nữa từ nay đến cuối năm.
Các ngân hàng mới có thể giảm chi phí đầu vào.
Điều này cùng với việc giảm.
Chi phí lao động, dự phòng.
Mức lãi suất cho vay thực tế.
Mới có thể giảm xuống.